Khi được hỏi vì sao giấu thông tin bản thân có con gái ruột sống tại Mỹ và chỉ công khai với khán giả khi con gái đã lớn.
Phi Nhung cho biết, chị sang Mỹ năm 17 tuổi theo diện con lai, cuộc sống mới khiến chị bỡ ngỡ, rất cô đơn, chị rất muốn có em bé nên đã sinh con với bạn trai.
Đó là mối tình đẹp khi còn trẻ và trong đầu chị khi ấy chỉ nghĩ mình có đứa con là đủ rồi.
Việc chị có con, các anh chị em nghệ sĩ trong giới đều biết.
Nữ ca sĩ không tiết lộ với khán giả từ sớm vì muốn con gái có cuộc sống bình thường, đi học như bao đứa trẻ khác.
Chị cho biết trường Wendy học có nhiều các bạn Việt, chị không muốn Wendy bị dụ dỗ, bị soi mói chỉ vì là con của ca sĩ Phi Nhung.
Hơn nữa, ngay từ lớp 6, con gái đã nói với Phi Nhung rằng muốn các bạn chơi với mình vì chính bản thân mình chứ không phải vì là con gái của Phi Nhung.
Con gái cũng ít đi chung với mẹ, nếu đi xem mẹ hát thì Wendy cũng rủ bạn đi cùng.
Bản thân Phi Nhung không muốn công khai thông tin về con gái.
Cũng vì tôn trọng ý kiến của cô bé.
Nữ nghệ sĩ thổ lộ, khi 18 tuổi, Wendy muốn học rồi ra trường và đồng ý cho mẹ thông tin về mình với công chúng.